Kiểm toán nhà nước vừa công bố kết quả kiểm toán hoạt động chương trình nhà ở xã hội giai đoạn năm hai nghìn.
Kết quả chỉ rõ Sở Xây dựng tp Hà Nội chưa cung cấp được các kế hoạch kiểm tra.
Cũng như phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm mục đích sử dụng nhà ở xã hội.
Kiểm toán kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các cơ quan đơn vị có liên quan thanh kiểm tra, rà soát.
Để đảm bảo các dự án nhà ở xã hội được sử dụng đúng mục đích.
Bên cạnh đó cần xử lý các đối tượng mua dưới dạng công chứng hợp đồng ủy quyền toàn diện hoặc đã có nhà.
Không phải thu nhập thấp vẫn được mua nhà xã hội.
Báo cáo kiểm toán cũng chỉ ra một số hạn chế trong phát triển nhà ở xã hội của thành phố.
Cụ thể đến hết năm 2018, Hà Nội chỉ đạt 14% mục tiêu phát triển nhà ở xã hội của Hà Nội.
Và vẫn còn thiếu 4,7 triệu mét vuông.
Nếu tính cả 10 dự án đang triển khai và dự kiến hoàn thành từ nay đến năm.